Nhận lời mời của Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mỹ Rex Tillerson, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã thăm Hoa Kỳ chính thức từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 4.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Ngoại trưởng Hoa Kỳ Rex Tillerson đánh giá quan hệ hai nước còn nhiều tiềm năng, cơ hội hợp tác trên cả ba bình diện song phương, khu vực và quốc tế.
Cho rằng hai bên cần duy trì đà phát triển của quan hệ kinh tế, thương mại là trọng tâm và động lực của quan hệ hai nước, tăng cường hợp tác về giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ, an ninh quốc phòng và khắc phục hậu quả chiến tranh, nhân đạo.
Hai nhà lãnh đạo cùng khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh an toàn và tự do hàng hải tại Biển Đông, ủng hộ việc giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình, dựa trên các tiến trình ngoại giao và pháp lý và trên cơ sở luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 UNCLOS, tôn trọng tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, tiến tới Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.